Phòng Cảnh sát Hình sự Công an thành phố Hồ Chí Minh đang phối hợp cùng Công an quận 12 điều tra truy xét vụ kẻ gian đột nhập tiệm vàng Kim Thịnh, lấy trộm hơn 100 lượng vàng tương đương với khoảng 4,5 tỷ đồng trên địa bàn.
Trước đó vào sáng ngày 29 tháng 1, chủ tiệm vàng Kim Thịnh mở cửa hàng và phát hiện tủ trưng bày có dấu hiệu bị trộm, mất số lượng lớn trang sức bằng vàng 18K, 88 lượng trị giá 3,1 tỷ đồng.
Một số trang sức bằng vàng 24K, 25 lượng trị giá 1,4 tỷ đồng. Tổng tài sản bị mất trộm là 4,5 tỷ đồng.
Qua trích xuất camera, công an xác định nghi phạm là nam giới, người gầy, cao, đội mũ màu đen, đeo khẩu trang, mặc áo khoác dài tay màu đen, quần jean màu xám và đeo ba lô màu đen.
Qua điều tra, công an xác định vào rạng sáng ngày 29 tháng 1, kẻ gian leo cột điện cạnh tiệm vàng Kim Thịnh rồi trèo qua ban công tầng 1.
Tiếp đó, kẻ gian đã trộm.

Sát điều tra công an huyện Lương Sơn còn phối hợp với các đơn vị chức năng tiếp tục mở rộng điều tra vụ án đối với 144 đối tượng có liên quan. Ủy ban An toàn Giao thông Quốc gia cho biết, tính từ ngày 15 tháng 12 năm 2022 đến hết ngày 14 tháng 1 năm 2023, toàn quốc đã xảy ra 797 vụ tai nạn giao thông, làm chết 508 người, làm bị
Thương 505 người. Theo đó, trong khoảng thời gian trên, toàn quốc đã xảy ra 797 vụ tai nạn giao thông, làm chết 508 người, làm bị thương 505 người.
So với tháng cùng kỳ năm 2022, giảm 172 vụ, giảm 62 người chết, giảm 84 người bị.
Trên đường bộ, cả nước xảy ra 790 vụ tai nạn, làm chết 505 người, bị thương 504 người.
Đối với giao thông đường sắt, cả nước xảy ra 7 vụ, làm chết 3 người, bị thương một người.
Giao thông đường thủy và hàng không xảy ra vụ tai nạn.
Sáng ngày 30 tháng 1, Công an tỉnh Nghệ An tổ chức buổi lễ Tết trồng cây Xuân Quý Mão năm 2024.
Tại trụ sở cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh.
Sinh thời, Chủ tịch Hồ Chí Minh đã dạy vì lợi ích 10 năm trồng cây, vì lợi ích trăm năm trồng người.
Phong trào Tết trồng cây đã lan tỏa và tạo được hiệu ứng rộng rãi trên khắp mọi miền của Tổ quốc.
Và đây đã trở thành một truyền thống tốt đẹp, thiết thực và ý nghĩa.
Thấm nhuần lời dạy của người, trong những năm qua, lực lượng công an tỉnh Nghệ An đã tích cực hưởng ứng.
Và tổ chức Tết trồng cây vào những ngày đầu năm mới.
Đồng thời đã chủ động phối hợp tổ chức các phong trào, hoạt động tình nguyện để trồng cây, ươm mầm tại các địa chỉ đỏ.
Tại các khu di tích, trụ sở công an các đơn vị, địa phương cũng như tại các khu dân cư, các tuyến đường ngõ phố.
Để góp phần xây dựng một Việt Nam xanh, một hành tinh xanh.
Thưa quý vị, tỉnh Lai Châu có vị trí địa lý giáp Trung Quốc với nhiều đường tiểu ngạch.
Thời gian qua, tình trạng mua bán, lừa đảo, cưỡng ép phụ nữ ra nước ngoài.
Nhất là vùng đồng bào dân tộc thiểu số trên địa bàn, còn tiềm ẩn nhiều yếu tố phức tạp.
Trong đó, đa số nạn nhân là phụ nữ có hoàn cảnh kinh tế khó khăn.
Nghề nghiệp không ổn định, trình độ văn hóa thấp, nhẹ dạ, cả tin.
Để giảm thiểu tình trạng này, một mô hình đặc biệt được thành lập với tên gọi là 303 có.
Ở phường Tân Phong, thành phố Lai Châu đã đem lại những kết quả tích cực.
Trong đó ba không là không kết hôn với người nước ngoài trái pháp luật, không xuất cảnh trái phép.
Không trở thành nạn nhân của bọn tội phạm buôn bán người.
Có là có kiến thức về văn hóa pháp luật để nhận diện hoạt động lừa đảo của các đối tượng.
Có kỹ năng bảo vệ bản thân và gia đình, ý thức phát hiện tố giác tội phạm.
Và có niềm tin đối với Đảng, Nhà nước và chính quyền địa phương.
Sang Trung Quốc lao động với kỳ vọng kiếm thật nhiều tiền để cải thiện kinh tế gia đình.
Nhưng sau khi đến bên kia biên giới, chị Quách Thị Hà nhận ra.
Không như chị nghĩ. Bởi bất đồng ngôn ngữ, nơi ở chật chội, lương quá thấp.
Không đủ trang trải cuộc sống. Thế rồi bất hạnh tiếp tục đeo bám chị khi một tai nạn.
Khiến đôi chân không còn đi lại được. Cuộc sống vốn đã khó khăn, lại càng khó khăn hơn.
Và lúc này, được trở về quê hương cùng sự quan tâm của những người xung quanh.
Là động lực giúp chị vượt qua mọi trở ngại.
Hướng dẫn cho từng chi tiết như ví dụ như là.
Nhiều khi mình không biết làm chăn nuôi hoặc trồng cây bên hội nông dân hay là bên phụ nữ.
Thì như cách chăm con hay là trồng cây rồi là làm, nói chung là chỉ tận tận tình, chỉ bảo tận tình và giúp đỡ.
Ví dụ như neo người thì làm nhà hoặc là dọn dẹp cái thứ như bên đoàn thanh niên.
Anh chị em, kể cả các học sinh, các bạn cũng đến và các thầy cô giáo cũng đến giúp đỡ.
Trong mọi công việc, trong mọi lĩnh vực.
Không phải ai cũng may mắn trở về được như chị Hà.
Nên các thành viên mô hình 30 3 có xác định bên cạnh việc phòng chống hoạt động mua bán, lừa đảo.
Cưỡng ép phụ nữ xuất cảnh trái phép ra nước ngoài, còn phải giải quyết vấn đề từ gốc.
Trong đó đẩy mạnh tuyên truyền cho chị em phụ nữ hiểu phương thức thủ đoạn của các đối tượng.
Đồng thời hỗ trợ các chị em phát triển kinh tế, ổn định cuộc sống ngay tại nơi cư trú.
Triển khai đến các đồng chí chi hội trưởng, chi hội phụ nữ, các tổ dân phố, bản trên địa bàn.
Đã chỉ đạo công an phường thường xuyên nắm bắt địa bàn, thường xuyên báo cáo công an thành phố.
Triển khai nhiều nội dung, nhiều hình thức thông qua các đồng chí công an địa bàn đến nhân dân trên địa bàn.
Và đặc biệt là chị em phụ nữ trên địa bàn hiểu rõ, nắm bắt được các quy định của pháp luật.
Liên quan đến.
các đồng chí tri hội trưởng tri hội phụ nữ trên địa bàn đặc biệt là chị em phụ nữ trên địa bàn
Thường xuyên kiểm tra trên địa bàn, nắm bắt các đối tượng lạ, các đối tượng mới đến để tìm hiểu.
Và kịp thời báo cáo Ủy ban phường, báo cáo công an thành phố để kịp thời xử lý theo quy định.
Được thành lập tháng 9 năm 2021, sau hơn một năm đi vào hoạt động, mô hình.

Đồng thời phối hợp chặt chẽ với các cơ quan chức năng, đặc biệt là lực lượng công an để nâng cao hiệu quả.
Phong trào toàn dân bảo vệ an ninh Tổ quốc đối với hoạt động phòng chống mua bán, lừa đảo.
Cưỡng ép phụ nữ xuất cảnh trái phép ra nước ngoài.
Sau khi triển khai những mô hình này thì cũng đã đóng góp vào cái nhiệm vụ quan trọng đối với sự phát triển.
Kinh tế xã hội cũng như là đặc biệt là cái công tác đảm bảo an ninh chính trị, trật tự an toàn xã hội trên địa bàn, đó là như vậy là giảm cái tệ nạn hoạt động.

Từ việc khảo sát, đánh giá đúng tình hình thực tế trên địa bàn để đề ra các giải pháp nâng cao hiệu quả.
Công tác phòng chống hoạt động mua bán, lừa đảo, cưỡng ép phụ nữ xuất cảnh trái phép ra nước ngoài.
Mô hình này đã giúp hơn 2.200 hội viên nâng cao hiểu biết pháp luật, nhận diện thủ đoạn của các đối tượng.
Và cùng hỗ trợ nhau ổn định cuộc sống, góp phần giữ vững an ninh trật tự trên địa bàn.
Cái tát của mẹ do nghệ sĩ Xuân Bắc đăng tải đã thu hút sự quan tâm rất lớn của dư luận trong những ngày đầu năm mới.
Thông qua nhiều ý kiến bày tỏ trên mạng xã hội đã tạo ra nhiều luồng dư luận trái chiều.
Tuy nhiên, rõ ràng đây cũng là một bài học cho mỗi chúng ta trong việc sử dụng mạng xã hội.
Câu chuyện có lẽ cũng sẽ không bị đẩy đi quá xa nếu không có một bộ phận người dân rơi vào hội chứng đám đông.
Qua việc khen chê, lên án hay ca ngợi.
Những tình huống tương tự như sự việc này cũng là vấn đề đã nhiều lần được các chuyên gia đề cập đến.
Và xung quanh sự việc lần này, Phó giáo sư tiến sĩ Phạm Mạnh Hà, Trường Đại học Quốc gia Hà Nội.
Đã có những chia sẻ về câu chuyện sử dụng mạng xã hội hiện nay đối với các nghệ sĩ.
Những người nổi tiếng cũng như từ phía cư dân mạng.
2 ngày sau khi chương trình Táo Quân 2023 được phát sóng.
Nghệ sĩ ưu tú Xuân Bắc đã đăng tải một bài viết trên trang cá nhân.
Của mình. Câu chuyện của Xuân Bắc có tựa đề Cái tát của mẹ.
Kể một chuyện, người mẹ Tết nào cũng hì hụi gói bánh chưng.
Nhưng con trai bà năm nào cũng chê bánh mẹ mình gói.
Cuối cùng, anh ta nhận cái tát của mẹ, rồi nghe bố giáo huấn điều hay lẽ phải.
Xuân Bắc kết thúc chuyện ngụ ngôn bằng câu cả nhà tôi.
Xong bữa cơm đêm 30 vào đúng lúc kết thúc chương trình Táo Quân trên VTV.

Xuân Bắc khiến nhiều khán giả hiểu ra hàm ý của anh khi có ý bóng gió.
Những khán giả chê bai Táo Quân và mọi ồn ào phức tạp của sự việc bắt đầu từ đây. Vâng, xin cảm ơn Phó Giáo sư Tiến sĩ Phạm Mạnh Hà đã dành thời gian.
Tham gia chương trình của chúng tôi. Thưa ông, qua câu chuyện của nghệ sĩ Xuân Bắc vừa rồi thì có thể thấy từ một câu chuyện cũng không quá to tát nhưng qua sức mạnh của cư dân mạng, cộng đồng mạng thì đã đẩy câu chuyện đi quá xa. Ông có quan điểm